Ngày 12 tháng 5, Ban liên lạc cựu chiến binh tiểu đoàn 814 tỉnh đội Quảng Trị phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Triệu Vân, huyện Triệu Phong.
Tổ chức lễ khánh thành di tích khu tưởng niệm liệt sĩ tiểu đoàn 814 K14 tỉnh đội Quảng Trị.
Di tích khu tưởng niệm liệt sĩ tiểu đoàn 814 là nơi ghi dấu trận chiến ác liệt diễn ra từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 6 năm 1968.
Để ghi nhớ sự hy sinh to lớn của quân và dân ta, xã Triệu Vân, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị và Ban liên lạc tiểu đoàn 814 đã vận động quyên góp hơn 1 tỷ đồng để xây dựng di tích khu tưởng niệm.
Sau hơn 5 tháng thi công, khu tưởng niệm rộng hơn 1.500 m2 đã hoàn thành và đưa vào hoạt động.
Nơi đây trở thành địa chỉ đỏ để đồng đội, cán bộ và nhân dân thờ phụng và tri ân các anh hùng liệt sĩ.